Thưa quý vị, trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội, Quốc hội và Chính phủ luôn dành sự ưu tiên hàng đầu.
Cho phát triển hệ thống hạ tầng giao thông kết nối, coi đây là động lực mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi địa phương.
Bằng nhiều phương thức huy động nguồn lực khác nhau, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Những con đường nơi vùng sâu vùng xa, miền biên giới đã và đang tiếp tục được mở, mang theo niềm hy vọng vào sự phát triển.
Và niềm vui này cũng đang đến với đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.
Khi dự án kết nối tuyến dạo cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng đã được khởi công trong ngày hôm nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hôm nay, cô giáo Vi Hồng Nhung cùng các học trò đã có mặt từ rất sớm để đón chào một sự kiện đặc biệt trên quê hương Lạng Sơn của mình.
Một con đường mới sẽ được khởi công xây dựng từ ngày hôm nay, đó là tuyến cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng.
Trong những bộ trang phục của đồng bào Tây Nùng.
Ở vùng cao Lạng Sơn, niềm vui đã hiện rõ trên từng khuôn mặt và ánh mắt của cô trò và bà con nơi đây.
Khi mà nghe tin được cái con đường mà được mở thì là tất cả mọi người thực sự là rất là phấn khởi và rất là ủng hộ cái con đường này.
Với cái mong muốn của các thầy cô giáo, các bạn học sinh cũng như là bà con nhân dân ở đây là mong muốn là cái con đường này.
Làm sao mà được nhanh chóng hoàn thành để thuận tiện cho cái việc đi lại của bà con nông dân cũng như là các cháu học sinh đi học, nhất là trong những mùa bão lũ.
Dự án cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng.
Với chiều dài 60 km, được đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP, là gạch nối quan trọng giữa hai tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn và Đồng Đăng Trà Lĩnh nối lên tỉnh Cao Bằng.
Góp phần đồng bộ hệ thống hạ tầng giao thông, kết nối các cửa khẩu lớn của phía Bắc đến các trung tâm kinh tế lớn trên cả nước.
Góp phần tăng cường thông thương quốc tế, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, bên cạnh công tác giải phóng mặt bằng đã và đang được địa phương này tích cực triển khai.
Thì nhà đầu tư dự án cũng đã sẵn sàng về nguồn tài chính, thiết bị, nhân lực cùng mô hình quản trị nhân sự và ứng dụng công nghệ mới để thực hiện công trình.
Trên tiến độ giải phóng bằng địa phương, chúng tôi dự kiến là trong quý 3 2024 chúng tôi sẽ mở thi công các mũi đại trà cho toàn bộ dự án.
Và chúng ta kỳ vọng là sẽ hoàn thiện cái việc thông tuyến vào năm 2025 và kết thúc toàn bộ dự án vào năm 2025.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cơ quan có thẩm quyền là tỉnh Lạng Sơn.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ, sự vào cuộc tích cực của địa phương là tỉnh Lạng Sơn.
Và kinh nghiệm thực hiện thành công dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn của nhà đầu tư.
Các đơn vị đang nỗ lực thực hiện dự án cao tốc cửa khẩu Hữu nghị Chi Lăng hoàn thành đảm bảo chất lượng và tiến độ.
Đáp ứng kỳ vọng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và mong mỏi của người dân, đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn.